Tại Hà Nội, Hội Truyền thông số Việt Nam đã tổ chức họp báo công bố về giải thưởng công nghệ số Việt Nam.
Việt Nam Digital Award hai nghìn mười chín.
Giải thưởng Công nghệ số Việt Nam, Việt Nam Digital Award là giải thưởng thường niên của Hội Truyền thông số Việt Nam.
Nhằm tôn vinh các đơn vị, cá nhân xuất sắc, góp phần thúc đẩy công cuộc chuyển đổi số và phát triển kinh tế số tại Việt Nam.
Năm 2018 là năm đầu tiên giải thưởng công nghệ số Việt Nam được tổ chức.
Giải thưởng gồm hai hạng mục lớn, trao cho hai nhóm.
Hạng mục 1, sản phẩm, dịch vụ công nghệ số tiêu biểu nhằm tìm kiếm, tôn vinh đơn vị, cá nhân hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin truyền thông.
Sở hữu các sản phẩm, dịch vụ công nghệ số tiêu biểu, hướng đến giải quyết các vấn đề, nhu cầu thực tiễn của cuộc sống.
Hạng mục 2, ứng dụng công nghệ số xuất sắc nhằm tìm kiếm tôn vinh đơn vị hoạt động trong nhiều lĩnh vực có quá trình chuyển đổi số mạnh mẽ.
Từ mô hình truyền thống sang môi trường làm việc, kinh doanh dựa trên nền tảng công nghệ số.
Lễ tôn vinh và trao tặng giải thưởng công nghệ số Việt Nam sẽ được truyền hình trực tiếp vào 15 h ngày 19 tháng 11 năm 2015.